Cũng trong ngày hôm nay thì tỉnh Bình Dương ghi nhận 87 ca dương tính với SARS-CoV-2.
Đồng thời ghi nhận trường hợp tử vong đầu tiên, Bộ Y tế chưa công bố.
Trong số 87 ca mắc mới có 67 ca được ghi nhận ở khu cách ly.
Việc điều tra dịch tễ đang được tiến hành khẩn trương.
Hiện tại chuỗi lây nhiễm liên quan đến ổ dịch tại công ty Wanex 2 vẫn chưa được chặn đứng.
Riêng trong chiều nay ghi nhận thêm 58 ca dương tính với Sars CoV-2.
Ổ dịch tại công ty Howatzer có thêm 2 ca mới.
Dịch đã xuất hiện ở 40 công ty xí nghiệp, có cả doanh nghiệp có vốn đầu tư nước ngoài.
Và tại hàng chục nhà trọ của công nhân.
Trước tình hình dịch bệnh đang diễn biến phức tạp, tỉnh Bình Dương đã áp dụng.
Việc giãn cách xã hội theo chỉ thị 16 của Thủ tướng Chính phủ.
Đối với toàn thành phố Dĩ An kể từ giờ ngày 5 tháng 7 năm 2020.
Theo Chủ tịch Ủy ban nhân dân thành phố Dĩ An.
Người dân từ thành phố Hồ Chí Minh và các tỉnh Đồng Nai.
Ra vào thành phố Dĩ An phải có giấy xét nghiệm âm.
Tính với SARS CoV 2.